Lực lượng đồn biên phòng Cửa Sót, Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh vừa phối hợp bắt giữ một tàu có hành vi khai thác cát trái phép trên vùng biển Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Tàu hút cát mang biển kiểm soát TH 0714 do anh Trần Đình Bảo, sinh năm 1993, trú tại thôn Vĩnh Phú, xã Hộ Độ, huyện Lộc Hà làm chủ, cùng ba lao động khác đang có hành vi khai thác cát trái phép.
Kiểm tra trên tàu, lực lượng chức năng đã thu giữ khoảng 35 mét khối cát vừa mới khai thác.
Quá trình kiểm tra, chủ phương tiện đã xuất trình được giấy tờ liên quan đến phương tiện nhưng không xuất trình được giấy tờ liên quan đến giấy phép khai thác khoáng sản của các cơ quan có thẩm quyền.
Chủ phương tiện khai nhận khai thác số cát trên để đưa về bán cho các điểm tập kết cát trên địa bàn huyện Lộc Hà.